Hiện nay tại Việt Nam có khoảng 2 triệu người khiếm thị do nhiều nguyên nhân.
Mặc dù đã có nhiều giải pháp hỗ trợ người khuyết tật tại Việt Nam.
Thế nhưng đối với cộng đồng người khiếm thị.
Việc có các chương trình, giải pháp giúp người khiếm thị tiếp cận công nghệ thông tin.
Và kiến thức xã hội cần thiết thông qua hệ thống ứng dụng công nghệ thông tin còn nhiều hạn chế.
Sử dụng máy vi tính, điện thoại cảm ứng giờ đây đã không còn là vấn đề khó khăn.
Đối với cộng đồng người khiếm thị.
Và có thể nói, tiếp cận công nghệ thông tin là một trong những giải pháp hữu ích.
Giúp người khiếm thị có thêm một kênh thông tin để mở mang kiến thức.
Có thêm cơ hội tìm kiếm việc làm phù hợp, góp phần giảm tỷ lệ đói nghèo trong cộng đồng.
Tuy nhiên, tại Việt Nam hiện nay, việc tiếp cận với các ứng dụng công nghệ thông tin.
Dành cho người khiếm thị vẫn còn nhiều hạn chế do nhiều nguyên nhân.
Chúng tôi cũng cố gắng là kịp thời tiếp cận với các cái sự phát triển mạnh mẽ của công nghệ.
Để đưa những cái.
Phát triển đấy kịp thời đến với người khiếm thị.
Nhưng để có thể có được một bộ đọc như vậy cài được vào một máy tính.
Thì nó phải trị giá khoảng từ 500 đến 1.000 đô la mà chỉ cài được vào một máy thôi.
Vì vậy cho nên là chắc chắn điều này là điều mà cá nhân người khiếm thị khó có thể tiếp cận được.
Tổ chức hội thì lại gần như cũng không thể.
Bên cạnh các vấn đề về giá thành thì cộng đồng người khiếm thị tại Việt Nam.
Còn gặp những khó khăn về việc tiếp cận, sử dụng các ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong quá trình sử dụng hàng ngày như giao diện liên tục thay đổi.
Chưa có sự đồng nhất trong thiết kế.
Các công ty phần mềm trong nước chưa chú trọng tới các thiết kế.
Các phần mềm chuyên biệt dành cho người khiếm thị.
Chưa coi người khiếm thị là một đối tượng tiêu dùng cần hướng tới.
Cái thứ nhất là giao diện của các cái ứng dụng cho người bình thường.
Thì thường là phát triển rất là nhanh, rất là mạnh và thay đổi liên tục.
Khiến cho.
Những cái khả năng khai thác của người khiếm thị không cập nhật kịp.
Hơn nữa trong các cái ứng dụng của mình thì chưa có cái sự thống nhất.
Về cái nền tảng để viết ứng dụng.
Đặc biệt là trong các cái ứng dụng mà của Việt Nam chúng ta ấy.
Thì hầu như là chưa quan tâm đến những người khuyết tật nói chung.
Và trong đó có người khiếm thị.
Chủ yếu chúng tôi là mách nhau, truyền tay và truyền khẩu cho nhau là chính.
Chưa có một những cái lớp đào tạo về công nghệ truyền thông thông tin một cách bài bản.
Thế ngoài ra thì đa phần, đại đa số người khiếm thị thì hoàn cảnh rất là khó khăn.
Khi để mua một cái thiết bị nào đó thì phải cân nhắc rất là nhiều.
Phải dành dụm rất là nhiều.
Và mua một thiết bị chưa hẳn đã là có thể phục vụ được hết cái nhu cầu.
Tại các nước trên thế giới, các đối tượng là người khiếm thị thường được quan tâm và chú ý.
Bằng các chương trình riêng biệt với các thiết kế, ứng dụng riêng biệt.
Giá thành vừa phải giúp cộng đồng người khiếm thị dễ dàng được tiếp cận và ứng dụng với các phần mềm này.
Chính vì vậy mà tăng cường sự quan tâm, chú trọng phát triển các phần mềm chuyên biệt dành cho người khiếm thị.
Từ chính các công ty, doanh nghiệp cũng như sự hỗ trợ từ phía các cơ quan chức năng.
Đang là những mong mỏi đối với cộng đồng người khiếm thị tại Việt Nam hiện nay.